hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Dài làn sóng lây nhiễm Omicron. Xin kính chào quý vị và các bạn đang theo dõi bản tin COVID-19 trên kênh YouTube Báo Sức Khỏe Đời Sống, cơ quan ngôn luận của Bộ Y tế.
Vừa rồi là những tin tức nổi bật sẽ có trong bản tin tối 20 tháng 2 hôm nay.
Như thường lệ, mở đầu bản tin là cập nhật mới nhất về số liệu các ca mắc COVID-19 tại Việt Nam.
Bản tin Bộ Y tế về tình hình chống dịch COVID-19 tại Việt Nam ngày 20 tháng 2 năm.
Tình hình dịch COVID-19, thông tin các ca nhiễm mới.
Tính từ 16 h ngày 19 tháng 2 đến 16 h ngày 20 tháng 2, trên hệ thống quốc gia quản lý ca bệnh COVID-19 ghi nhận 47.200 ca nhiễm mới.
Trong đó 8 ca nhập cảnh và 47.192 ca ghi nhận trong nước, tăng 5.224 ca so với ngày trước đó tại 63 tỉnh, thành phố.
Có 33.851 ca trong cộng đồng.
Các tỉnh thành phố ghi nhận ca bệnh như sau.
Hà Nội là 5.102, Bắc Ninh là 2.360, Phú Thọ là một chín trăm linh.
Quảng Ninh là 1.980, Thái Nguyên 1.838, Hòa Bình 1.797, Nam Định là 1.754, Hải Phòng là 1.698, Vĩnh Phúc 1.692, Ninh Bình 1.556, Bắc Giang 1.500, Nghệ An 1.467, Lào Cai 1.360, Hải Dương 1.316, Hà Tĩnh 1.294, Yên Bái 1.257, Thanh Hóa 1.220.
Bình Định 1.019, Thái Bình 1.015, Sơn La 1.007, Tuyên Quang 989, Quảng Bình 861, Thành phố Hồ Chí Minh 849, Lạng Sơn 808, Hưng Yên 789, Đắk Lắk 748, Đà Nẵng 720, Quảng Nam 697, Khánh Hòa 5.
Cao Bằng 564, Phú Yên 553, Lâm Đồng 435, Quảng Trị bốn trăm.
Đắk Nông 362, Điện Biên 358, Bình Phước 348, Lai Châu 332, Hà Nam 290, Bà Rịa Vũng Tàu 288, Gia Lai 286, Thừa Thiên Huế 224, Bình Dương 215, Bắc Cạn 190, Con Tum 143, Hà Giang 139, Quảng Ngãi 130, Cà Mau 105, Bình Thuận 85, Kiên Giang 66, Tây Ninh 64, Bạc Liêu 63, Đồng Nai
Vĩnh Long 35, Bến Tre 33, Trà Vinh 29, An Giang 22, Cần Thơ 22, Sóc Trăng 13, Ninh Thuận 12, Đồng Tháp 12, Long An 10, Hậu Giang 8, Tiền Giang 6.
Các địa phương ghi nhận số ca nhiễm giảm nhiều nhất so với ngày trước đó.
Khánh Hòa âm 106, Quảng Trị âm 103, Bình Phước âm 79.
Các địa phương ghi nhận số ca nhiễm tăng nhiều nhất so với ngày trước đó.
Hà Tĩnh tăng 1.294, Bắc Giang tăng 458, Phú Thọ.
Tăng 414. Trung bình số ca nhiễm mới trong nước ghi nhận trong 7 ngày qua 37.670 ca một ngày.
Đến nay, Việt Nam ghi nhận 205 ca mắc COVID-19 do biến thể Omicron tại thành phố Hồ Chí Minh là 97, Quảng Nam 27, Hà Nội 18, Khánh Hòa 11, Đà Nẵng 8, Kiên Giang 4, Quảng Ninh 20, Thanh Hóa 2, Hải Dương 2, Hải Phòng 1, Long An 2, Bà Rịa Vũng Tàu 1, Bình Dương 2, Lâm Đồng 1, Ninh Bình 1, Hưng Yên 6, Bình Phước 1, An Giang 1.
Tình hình dịch COVID-19 tại Việt Nam, thưa quý vị, kể từ đầu dịch đến nay thì Việt Nam đã có 2.787.493 ca nhiễm, đứng thứ 32 trên 225 quốc gia và vùng lãnh thổ.
Trong khi với tỷ lệ số ca nhiễm trên 1 triệu dân, Việt Nam đứng thứ 144 trên 225 quốc gia và vùng lãnh thổ. Bình quân cứ 1 triệu người thì có 28.224 ca nhiễm.
Đợt dịch thứ tư từ 27 tháng 4 đến nay, số ca nhiễm ghi nhận trong nước 2.780.251 ca.
Trong đó có 2.278.617 bệnh nhân đã được công bố khỏi bệnh.
Các địa phương ghi nhận số ca nhiễm tích lũy cao trong đợt dịch này.
Thành phố Hồ Chí Minh là 519.993, Bình Dương là 293.915, Hà Nội 198.344, Đồng Nai 100.529, Tây Ninh 89.052.
Về tình hình điều trị, số liệu do Sở Y tế các tỉnh, thành phố báo cáo hàng ngày trên hệ thống quản lý covid mười chín.
Của Cục Quản lý Khám chữa bệnh Bộ Y tế, cdc.kcb.vn. Số bệnh nhân khỏi bệnh, bệnh nhân được công bố khỏi bệnh trong ngày là 13.414 ca, tổng số ca được điều trị khỏi.
các địa phương ghi nhận số ca nhiễm tích lũy cao trong đợt dịch này
các địa phương ghi nhận số ca nhiễm tích lũy cao trong đợt dịch này
Và số nhiễm mới đang giảm. Việc Australia mở cửa cho du khách là ví dụ rõ nhất cho thấy sự chuyển hướng của chính phủ nước này từ cách tiếp cận quét sạch COVID-19 trong cộng đồng Zero Covid sang sống chung an toàn với virus và tiêm phòng đã giúp giảm thiểu số ca tử vong và mắc bệnh nặng.
Hầu hết trong số 2,7 triệu ca nhiễm ở Australia được ghi nhận trong thời gian kể từ khi xuất hiện biến thể Omicron cuối tháng 11 năm 2021.
Nhưng với tỷ lệ phòng nằm trong số những nước cao nhất thế giới, hơn 94% dân số trên 16 tuổi đã tiêm hai mũi vaccine cơ bản.
Nước này ghi nhận gần 5.000 ca tử vong, tỷ lệ rất thấp so với nhiều nước phát triển khác.
Australia từng bước mở cửa từ tháng 11 năm 2021, đầu tiên là cho phép người Australia xuất nhập cảnh, sau đó cho phép sinh viên quốc tế và một số người lao động nước ngoài.
Từ ngày 21 tháng 2, khách du lịch và doanh nhân sẽ được phép nhập cảnh. Khách nhập cảnh đã tiêm các mũi vaccine và cơ bản sẽ không cần phải cách ly. Những người chưa tiêm vẫn phải cách ly.
Ông Steve Hawke, người đứng đầu chi nhánh Australia của ngân hàng thương mại HSBC.
Định, việc mở cửa trở lại sẽ củng cố uy tín của Australia là nền kinh tế mở và tạo điều kiện kinh doanh dễ dàng hơn cho các công ty có lợi ích quốc tế.
Liên quan đến diễn biến dịch bệnh COVID-19 căng thẳng tại Hồng Kông, Trung Quốc, mới đây John Lee, quan chức cao cấp thứ hai ở Hồng Kông tuyên bố đặc khu sẽ chiến đấu tổng lực với sự hỗ trợ của đại lục để ngăn chặn số ca mắc COVID-19 gia tăng.
Theo hãng tin Reuters, ông Lee tuyên bố chính quyền thành phố đã bước vào trạng thái chiến đấu tổng lực.
Theo chỉ thị quan trọng của Chủ tịch Tập Cận Bình, nhiệm vụ hàng đầu là ổn định và kiểm soát đại dịch.
Ông Lee bày tỏ tự tin Hồng Kông có thể kiểm soát đại dịch và giữ vững chính sách Zero Covid với sự giúp đỡ của đại lục.
Theo RTHK, ông cho biết giới chức đại lục sẽ giúp đỡ Hồng Kông cả trong khâu xét nghiệm, cách ly lẫn điều trị.
Ông Lee phát biểu virus là kẻ thù duy nhất lúc này của Hồng Kông.
Tuyên bố của ông Lee được đưa ra trong bối cảnh tình hình dịch bệnh tại Hồng Kông đang chuyển biến xấu.
Hôm 19 tháng 2, thành phố ghi nhận 6.063 ca mắc mới COVID-19.
Số ca bệnh tăng cao đặt ra gánh nặng với hệ thống y tế.
Các bệnh viện công của thành phố bị quá tải với số lượng bệnh nhân phải nhập viện ở mức cao.
Trong số đó có nhiều người cao tuổi và không chịu tiêm vaccine COVID-19.
Chính quyền Hồng Kông ngày 19 tháng 2 phải chuyển đổi công năng của một bến tàu du lịch thành cơ sở điều trị COVID-19 với 1.000 giường.
Ngoài ra, một cơ sở điều trị có công suất 10.000 giường bệnh cũng được khởi công xây dựng gần khu vui chơi giải trí Disneyland.
Theo người đứng đầu chính quyền Hồng Kông Lâm Trịnh Nguyệt Nga.
Cơ sở này sẽ giúp khả năng đối phó với đại dịch của thành phố tăng nhanh trong thời gian ngắn.
Hôm 16 tháng 2, Trung Quốc Tập Cận Bình tuyên bố đối phó với virus là nhiệm vụ quan trọng hàng đầu của Hồng Kông.
Ông cũng chỉ đạo chính quyền thành phố áp dụng mọi biện pháp để chống lại dịch.
Một số nhà quan sát coi đây là động thái của trách chính quyền Hồng Kông của ông Tập.
Thưa quý vị, mới đây, Tổ chức Y tế Thế giới WHO đã tuyên bố số ca giảm là do giảm xét nghiệm.
Và việc này vô hình chung lại gây nhiều khó khăn hơn trong việc truy vết dòng phụ BA.2.
Đang ngày một gia tăng trong cộng đồng.
Do đó, dòng phụ Omicron tàng hình có thể kéo dài làn sóng lây nhiễm Omicron.
Làn sóng biến thể Omicron đang có chiều hướng giảm bớt.
Nhưng điều này không diễn ra nhanh chóng vì sự hoành hành của dòng phụ BA.2.
Hay còn gọi là Omicron tàng hình.
Vì vậy, các nhà khoa học đang theo dõi sát dòng phụ có khả năng lây lan nhanh hơn dòng chính Omicron hay không.
Tổ chức Y tế Thế giới WHO cảnh báo số ca nhiễm biến thể Omicron có thể khiến người ta hiểu nhầm thực tế.
Theo WHO, số ca giảm là do giảm xét nghiệm và việc này vô hình chung gây nhiều khó khăn hơn.
Trong việc truy vết dòng phụ BA.2 đang ngày một gia tăng trong cộng đồng.
WHO cũng cảnh báo dòng phụ BA.2 có thể ngày càng vượt trội.
Tuy nhiên, BA.2 có thể làm kéo dài làn sóng Omicron.
Nhưng các nhà khoa học cho biết hiện chưa có bằng chứng nào cho thấy BA.2 gây bệnh nặng hơn BA.
Theo số liệu của WHO, hiện BA.2 chiếm khoảng 1 phần 5 số ca mới nhiễm biến thể Omicron trên toàn thế giới.
Đan Mạch là nước đầu tiên ghi nhận BA.2 vượt qua BA.1.
Hiện dòng phụ BA.2 đang trở thành biến thể chủ đạo ở một số nước châu Á như Ấn Độ, Pakistan, Bangladesh và Philippines.
Trong khi các quan chức y tế cùng với WHO đang thu thập dữ liệu về mọi dòng phụ của Omicron.
Thực tế không chỉ có BA.2, hiện vẫn chưa có bằng chứng nào để khẳng định chúng ta xử lý dòng phụ mới này.
Theo một cách khác với các biến thể trước đây.
Cũng giống như biến thể Omicron, dòng phụ BA.2 làm giảm mức độ bảo vệ của các vaccine hiện hành so với các biến thể trước.
Nhưng chưa có dữ liệu cho thấy tình hình đang xấu đi.
Và còn quá sớm đưa ra câu trả lời khẳng định về việc một người có thể tái nhiễm Omicron hay không.
Ngoài ra, nhà virus học phân tử tiến sĩ Vinod Balasubramaniam, khoa y sinh thuộc Đại học Monash Malaysia cho biết.
Trước khi xuất hiện biến thể Delta và Omicron, trẻ em dường như thoát khỏi sự tấn công của dịch COVID-19.
Nhưng hiện số trẻ, đặc biệt là ở nhóm dưới 5 tuổi bị mắc và nhập viện do COVID-19 đã tăng vọt.
Đây có thể là kết quả của sự kết hợp các yếu tố.
Một trong số đó chính là tính chất dễ lây lan của Omicron.
Bên cạnh đó có thể là do sự thích ứng của Omicron đối với đường hô hấp trên, nơi dễ bị tắc nghẽn hơn ở trẻ nhỏ.
Chuyên gia y tế cộng đồng, nhà dịch tễ học, tiến sĩ Janan Arifin Omar cho rằng.
Trong khi chờ đợi nghiên cứu về vaccine phòng COVID-19 cho trẻ em.
Các bậc cha mẹ nên thực hiện các biện pháp phòng ngừa và để.
Cho con em mình thông qua các biện pháp giãn cách xã hội như tránh đến nơi đông người.
Đảm bảo nhà cửa thông thoáng sạch sẽ, đảm bảo dinh dưỡng tốt.
Như vậy là chỉ khi nào truy vết được dòng Omicron tàng hình.
Các chuyên gia y tế mới có đủ dữ kiện để đánh giá tổng quan về biến thể này.
Cũng như làn sóng Omicron trên thế giới.
Việt Nam hiện tại chưa ghi nhận ca nhiễm nào liên quan đến dòng Omicron tàng hình.
Song chúng ta vẫn phải cảnh giác trước biến thể khó phát hiện này, thưa quý vị.
Bản tin COVID-19 tối ngày 20 tháng 2 của chúng tôi đến đây là hết.
Xin cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi.
Chúng tôi sẽ tiếp tục gửi tới quý vị và các bạn những tin tức mới nhất về Covid-19 và đời sống xã hội.
Vậy nên quý vị và các bạn hãy đăng ký và nhận thông báo từ kênh YouTube Sức Khỏe Đời Sống.
Xin kính chào và hẹn gặp lại.